Thưa quý vị, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia vừa công bố các số điện thoại nóng để tiếp nhận phản ánh của người dân về tình hình trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng
Người dân phản ánh về xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa, tình hình trật tự an toàn giao thông, ùn tắc giao thông, liên hệ Cục Cảnh sát Giao thông theo số 0995 6767 67, 0692 342 608, Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia 0989 088 719, 0913 3.
Vụ An toàn giao thông, Bộ Giao thông Vận tải 0977 497 891.
Người tham gia giao thông khi phản ánh tới đường dây nóng cần có đầy đủ thông tin, hành trình, địa điểm, biển kiểm soát phương tiện, số hiệu chuyến bay, thời gian, lỗi vi phạm hoặc vấn đề gây mất trật tự an toàn giao thông.
Ưu tiên dùng tin nhắn để đảm bảo chính xác, thuận tiện và an toàn.
Kể từ ngày 29 tháng 4, Đà Nẵng bắt đầu cho phép các tuyến xe buýt liền kề hoạt động trở lại.
Trong khi đó, các tuyến xe buýt trợ giá của thành phố này sẽ hoạt động trở lại từ đầu tháng 5.
Các tuyến xe buýt liên tỉnh liền kề giữa thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam cũng như tuyến xe buýt giữa thành phố Đà Nẵng và tỉnh Thừa Thiên Huế được phép hoạt động kể từ ngày 29 tháng 4.
Và từ ngày 1 tháng 5, 11 tuyến xe buýt trợ giá nội thành Đà Nẵng sẽ được phép hoạt động trong khung giờ từ 6 giờ đến 19 giờ.
Riêng tuyến xe buýt R14 phục vụ công nhân khu công nghệ cao, hoạt động từ 4 giờ 30 phút đến 22 giờ 15 phút.
Tần suất chạy xe là 30 phút một chuyến đối với giờ cao điểm, 45 phút một chuyến đối với giờ bình thường.
Các tuyến xe buýt chỉ được phép vận chuyển không quá 50% số lượng hành khách theo sức chứa của xe và chở không quá 20 người trên xe.
Cục Hàng không Việt Nam và các đơn vị trong ngành vừa chính thức công bố quy trình bảo đảm an toàn cho hành khách đi máy bay sau khi nới lỏng giãn cách xã hội.
Quy trình được chia thành hai đối tượng khách đi và khách đến, khách đi quốc nội và quốc tế đều phải kiểm tra y tế hai lần trước khi vào nhà ga.
Và tại cửa lên máy bay. Tất cả khu vực khai báo y tế, check-in, kiểm tra an ninh, xuất nhập cảnh đều được bố trí giãn cách 2 mét.
Khách đến quốc nội phải thực hiện kiểm tra y tế sau khi lấy hành lý, còn khách quốc tế phải sàng lọc y tế trước khi nhập cảnh, lấy mẫu xét nghiệm, khai báo y tế.
Trường hợp phát hiện có triệu chứng bệnh sẽ nhanh chóng được cách ly và đưa về các cơ sở tập trung theo quy định.
Cục Hàng không Việt Nam cũng xem xét kiến nghị Bộ Y tế chỉnh sửa mẫu tờ khai y tế, trong đó không bắt buộc khai số ghế trên chuyến bay, nhằm giúp hành khách có thể thực hiện khai báo trước khi làm thủ tục check-in.